Thưa quý vị, trước đề xuất thu phí khí thải của Bộ Tài chính, nhiều chuyên gia cho rằng cần cân nhắc để tránh phí trồng phí.
Thị trường bất động sản đang chứng kiến một làn sóng săn đất nền đã có sổ đỏ.
Đáng chú ý, Cục Cạnh tranh và Bảo vệ người tiêu dùng, Bộ Công Thương đang xem xét các dấu hiệu lạm dụng thống lĩnh thị trường.
Và làm giá thịt lợn của các doanh nghiệp lớn. Sau đây là nội dung chi tiết.
Cuối năm ngoái, phía Nhật Bản đã chính thức cho nhập khẩu quả vải tươi của Việt Nam.
Dự kiến năm nay, lô vải đầu tiên của Việt Nam sẽ chính thức được nhập khẩu vào thị trường Nhật Bản.
Tỉnh Bắc Giang đã được Nhật Bản chấp thuận 19 mã số vùng trồng với diện tích 103 ha, sản lượng ước đạt 600 tấn.
Và đã sẵn sàng để đưa quả vải thiều với chất lượng tốt nhất sang thị trường Nhật Bản.
Các siêu thị, hệ thống bán lẻ lớn trong nước như Bixi, Hapro đã ký hợp đồng để tiêu thụ trong nước và xuất khẩu.
Số người thất nghiệp tại Mỹ đã tăng lên tới 36,5 triệu người và Fed liên tục bơm tiền đã khiến giá vàng thế giới tăng vọt.
Sau khi loanh quanh ở mức trên 47 triệu đồng một lượng, giá vàng đã tăng lên trên 49 triệu đồng một lượng ngay phiên đầu tuần.
Tại thị trường trong nước, sau nhiều phiên tăng giảm quanh mốc trên 47 triệu đến trên 48 triệu đồng một lượng.
Giá vàng đã cán mốc 49,15 triệu đồng một lượng bán ra, 48,65 triệu đồng một lượng mua vào ngay trong ngày đầu tuần.
Giá tranh lệch mua bán trong tuần từ 300 đến 400 ngàn đồng một lượng.
Các ngày tiếp theo, giá vàng tăng giảm khó dự báo.
Theo Bộ Tài chính, tại thị trường trong nước, giá xăng dầu đang ở mức thấp nhất trong hơn một thập kỷ.
Nhờ việc trích lập quỹ nhiều hơn số sử dụng trong quý I năm 2020.
Số dư quỹ bình ổn xăng dầu đến cuối tháng 3 năm nay đã đạt gần 5.000 tỷ đồng.
Trong 3 tháng đầu năm, các doanh nghiệp xăng dầu đã trích tổng cộng 2.370 tỷ đồng vào quỹ.
Trong khi chỉ chi ra 194 tỷ đồng.
Số lãi phát sinh trên số dư quỹ dương trong quý gần nhất đạt hơn 2,7 tỷ.
Và số lãi vay phát sinh trên số dư quỹ âm là 3 triệu đồng.
Tổng cộng, số dư quỹ bình ổn giá xăng dầu hiện đã đạt 4.958 tỷ đồng.
Trong tháng 4 năm 2020, số lượng xe ô tô nguyên chiếc các loại đăng ký tờ khai hải quan nhập khẩu giảm tới 59.
Cùng với Thái Lan và Indonesia, Trung Quốc cũng là quốc gia có lượng xe ô tô nhập vào Việt Nam khá lớn.
Theo Tổng cục Hải quan, ô tô nguyên chiếc các loại được đăng ký làm thủ tục hải quan nhập khẩu vào Việt Nam.
Chủ yếu có xuất xứ từ các thị trường chính như Thái Lan với 2.416 chiếc.
Từ Indonesia với 1.207 chiếc và Trung Quốc với 424 chiếc.
Bộ Tài chính đang hối thúc lần thứ hai các bộ Tài nguyên và Môi trường, Bộ Giao thông Vận tải, Bộ Xây dựng.
Sớm đề xuất phương án thu phí khí thải trong tháng 6 năm 2020.
Việc thu phí khí thải theo Bộ Tài chính đã được quy định trong Luật Bảo vệ môi trường.
Đến nay, hầu hết các bộ ngành đều lo ngại rất khó thu lại phí này.
Sự công bằng trong chính sách thu và tình trạng.
Thuế trồng phí, phí trồng phí.
Nhiều chuyên gia nhận định phí khí thải sẽ tác động tới hầu hết người dân doanh nghiệp trên cả nước.
Nếu thu theo đầu nhà máy, đầu xe cộ thì thu được phí nhưng không đạt được mục đích làm sạch môi trường.
Ghi nhận ở các thị trường cho thấy, các nhà đầu tư đã bắt đầu tìm kiếm các dự án đất nền đã có sổ đỏ.
Hoặc các nền đất riêng lẻ trong dân, trong khi đất dự án chưa có sổ đỏ ít được giao dịch.
Do các nhà đầu tư còn cân nhắc về giá cả.
Tại Hà Nội và Thành phố Hồ Chí Minh, hiện một số dự án đất nền có giá từ 4 đến 6 tỷ đồng một nền đang được chào bán.
Hầu hết các doanh nghiệp triển khai dự án ở thời điểm này đã sở hữu quỹ đất trước đó khá lâu.
Việc khan hiếm dòng sản phẩm mới khiến các nền đất đã ra được sổ đỏ ở khu vực thành phố tăng giá khá cao.
Bên cạnh người mua ở thực, có nhiều người mua trở giá lên.
Đơn vị quản lý khai thác sân bay vừa đề xuất Cục Hàng không Việt Nam xem xét tháo gỡ việc giãn cách.
Của hành khách đi máy bay tại các nhà ga nội địa nhằm đồng bộ với giãn cách trên máy bay.
Và đơn giản hóa các nội dung khai báo y tế.
Hiện nay, các cảng hàng không vẫn duy trì giãn cách.
Tuy nhiên, do tăng chuyến từ tháng 5 năm 2020 đã xảy ra hiện tượng ùn tắc cửa vào.
Sảnh thủ tục và khu vực chờ ra máy bay do phải thực hiện các quy định về kiểm tra y tế phòng chống dịch.
Do đó, Tổng công ty Hàng không Việt Nam đề xuất dỡ bỏ quy định giãn cách của hành khách.
Tại các nhà ga nội địa.
Cục Cạnh tranh và Bảo vệ người tiêu dùng đang thu thập thông tin đánh giá có hay không.
Hành vi lạm dụng, thống lĩnh thị trường, làm giá thịt lợn của các doanh nghiệp lớn.
Bởi những biến động giá trên thị trường không phải là biến động nhỏ lẻ mà là biến động đồng loạt.
Khâu sản xuất kinh doanh thịt lợn có nhiều doanh nghiệp, cá nhân tham gia.
Đáng chú ý là 17 doanh nghiệp chăn nuôi lớn nắm tới hơn 30 thị phần.
Mỗi khâu đều có nhóm kinh doanh nắm lợi thế như giết mổ, phân phối, lưu trữ bảo quản.
Nghịch lý là nhập khẩu thịt tới 312%, tái đàn tăng mạnh nhưng giá vẫn không giảm.
Thông tin của doanh nghiệp vẫn không được công khai.